Liên quan tới vụ việc bé gái 3 tuổi ở Thạch Thất, Hà Nội tử vong do bị đóng đinh vào đầu.
Bác sĩ Trần Văn Trung, trưởng khoa hồi sức cấp cứu nhi Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn cho biết.
Là ngay khi nhập viện, bệnh nhi này đã bị tổn thương não quá nặng.
Các bác sĩ chuyên ngành phẫu thuật thần kinh đã hội chẩn và kết luận tình trạng của cháu bé.
Không cho phép phẫu thuật, đáp ứng kém với điều trị.
Vì vậy mà sau gần 2 tháng điều trị tích cực, các bác sĩ đã cố gắng hết sức.
Nhưng cháu bé đã không thể qua khỏi.
Vào tối ngày 12 tháng 3, sau khi bé gái tử vong tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Ngay trong đêm, lực lượng chức năng đã hoàn tất các thủ tục giám định pháp y đối với nạn nhân.
Đặc biệt, sau khi giám định, cơ quan pháp y đã thu được 10 chiếc đinh dài khoảng 2 cm trong đầu của nạn nhân.
Chứ không phải là 9 cái đinh như kết quả chụp phim của bệnh viện.
Tiếp đó vào sáng ngày 13 tháng 3, gia đình đã làm các thủ tục để đưa thi thể bé gái.
Tới đài hóa thân Vĩnh Hằng tại Ba Vì, Hà Nội để hỏa táng.
Sau đó lễ tang được tổ chức tại quê nhà Thạch Thất.
Và trong vụ án này cho đến nay, Công an thành phố Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, tại thôn 5, Thạch Hòa, Thạch Thất về hành vi giết người.
Đối tượng Huyên là nghi can đã nhiều lần đóng đinh vào đầu bé gái và cũng là người tình của mẹ nạn nhân.